Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Nông nghiệp Hà Lan đã tổ chức khai mạc hội nghị khu vực về an ninh lương thực với chủ đề Cùng hành động tạo dựng tương lai an ninh lương thực.
Tại hội nghị, các đại biểu quốc tế đã cùng thảo luận về những thách thức an ninh lương thực của khu vực và đưa ra những sáng kiến về an ninh lương thực.

Bị khai thác theo kiểu tận diệt tài nguyên. Việt Nam.
Cũng là một trong năm nước trên thế giới bị ảnh hưởng nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Đến thời điểm này, sự ảnh hưởng của biến đổi khí hậu không còn là nguy cơ nữa mà đã hiện diện ở nhiều vùng trên lãnh thổ Việt Nam.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh khẳng định.
Để đối phó với thách thức về an ninh lương thực, ngành nông nghiệp Việt Nam đã và đang thực hiện tái cơ cấu nông nghiệp.
Trong đó tập trung nâng cao năng suất, chất lượng hàng hóa nông sản, ứng phó rủi ro liên quan đến thời tiết, thay đổi phương thức canh tác và lựa chọn giống cây trồng, vật nuôi thủy sản phù hợp.